các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là những tin tức cập nhật về tình hình thời tiết tại miền Bắc.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sau mấy ngày tương đối mát mẻ, nhất là vào buổi sáng.
Do ảnh hưởng còn lại của đợt rét nàng bân, nhiệt độ miền Bắc tăng mạnh trong cuối tuần này.
Thủ đô Hà Nội nắng nóng lên tới 40 độ C. Đáng chú ý là đợt nắng nóng này dự báo sẽ kéo dài.
Miền Bắc nước ta bắt đầu bước vào đợt nóng mới sau vài ngày khá dịu mát do ảnh hưởng còn lại của đợt rét nàng bân.
Từ ngày 12 tháng 4, nhiệt độ miền Bắc tăng mạnh, ngay cả buổi sáng cũng không mát mẻ rõ rệt như mấy ngày trước nữa.
Nhiệt độ ở thủ đô Hà Nội lên 36, 37 độ C, các khu vực lân cận chênh lệch ít.
Ở miền Bắc, chỉ một vài tỉnh thành ở Đông Bắc Bắc Bộ như Cao Bằng, Lạng Sơn, nhiệt độ ở sát mức 30 độ C.
Sang chiều ngày 14 tháng 4, hơi nóng được cảm nhận rõ hơn khi không còn tỉnh thành nào ở miền Bắc dưới 30 độ C.
Hà Nội lên mức 39 40 độ C, các khu vực lân cận thấp hơn hoặc cao hơn từ 1 đến.
Đông Bắc Bắc Bộ cũng lên 32 34 độ C, toàn miền khá nóng bức.
Đáng chú ý là đợt nóng này được dự báo sẽ kéo dài, mấy ngày tiếp theo sẽ có những mức nhiệt độ tương tự.
Thậm chí ở Đông Bắc Bắc Bộ còn tăng nhiệt nữa lên đến 37 ba mươi 39 độ C.
Sau khoảng 4 đến 5 ngày trời nóng như trên, miền Bắc sẽ có vài ngày rất nóng với nhiệt độ buổi trưa và chiều ở Hà Nội có thể lên đến 44-45 độ C trước khi giảm, nhưng cũng không giảm nhiều.
Có thể nói đây là đợt nắng nóng diện rộng và dài ngày.
Xu hướng nắng nóng kéo dài này đang diễn ra ở khắp các nước Đông Nam Á.
Đúng theo dự báo từ đầu năm, rằng mùa hè năm nay nhiều khả năng sẽ nóng hơn mùa hè năm 2023, vốn đã có những mức nhiệt độ phá kỷ lục.
Hoặc như cảnh báo mới đây của cơ quan khí tượng của Thái Lan thì mùa hè đã thực sự đến rồi chứ không cần chờ đến tháng 5 hay tháng 6.
Và thời tiết những ngày tới chỉ có nóng và rất nóng thôi.
Ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Thành phố Vinh nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Thành phố Huế nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Thành phố Đà Nẵng hình thái thời tiết tương tự thành phố Huế, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Và thành phố Hồ Chí Minh ít mây, trời nắng, nhiệt độ từ 27 đến 36 độ.
Thưa quý vị, số liệu từ các trạm quan trắc cho thấy bụi mịn PM 2.5 ở Hà Nội.
Năm sau cao hơn năm trước, các chất gây hại cho đường hô hấp có dấu hiệu ô nhiễm cục bộ.
Theo một nghiên cứu gần đây của Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Số ngày chỉ số chất lượng không khí VNAQI ở mức kém và xấu chiếm tỷ lệ hơn 30.
Tổng số ngày quan trắc trong năm.
Nồng độ bụi PM 2.5 trung bình năm tại Hà Nội vượt gần hai lần quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Trong đó, giao thông vận tải đang là nguồn phát thải bụi mịn PM 2.5 lớn nhất, chiếm từ 50.
Tiếp đến từ nguồn sản xuất công nghiệp từ 14 đến 23%, còn lại là từ các nguồn sản xuất nông nghiệp và dân sinh.
Tiến sĩ Hoàng Dương Tùng, Chủ tịch mạng lưới không khí sạch Việt Nam.
Nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường cho hay.
Ô nhiễm bụi chịu tác động rõ rệt bởi các yếu tố khí hậu.
Tạo nên quy luật diễn biến chất lượng không khí theo các mùa trong năm và theo giờ trong ngày.
Những năm gần đây, tại Hà Nội và nhiều địa phương khác của Việt Nam.
Cứ đến mùa thu đông, chất lượng không khí lại ô nhiễm ở ngưỡng nghiêm trọng.
Ở một số thời điểm, chất lượng không khí vượt ngưỡng 300 theo chỉ số AQI rất nguy hại.
Và nhiều thời điểm ô nhiễm nghiêm trọng nhất thế giới.
Từ tháng 11 năm 2023 đến nay, nhiều khu vực ở Hà Nội và một số tỉnh miền Bắc.
Thường xuyên chìm trong bầu không khí trắng đục, mịt mù của sương và khói bụi.
Dữ liệu quan trắc cho thấy chất lượng không khí Hà Nội đo được trên các ứng dụng quan trắc.
Liên tục xuất hiện chỉ số AQI cao với các màu nâu, đỏ, thậm chí là tím.
Hà Nội đặt mục tiêu tới năm 2030 bảo đảm chất lượng không khí ở mức tốt và trung bình.
Theo chỉ số AQI ít nhất 75% số ngày trong năm.
Bà Lưu Thị Thanh Chi, Phó Tri cục Môi trường Hà Nội, Sở Tài nguyên Môi trường cho biết.
Thành phố sẽ hoàn thiện cơ chế, chính sách quản lý chất lượng không khí.
Đồng thời ban hành giải pháp giảm phát thải như di rời cơ sở gây ô nhiễm nặng ra khỏi nội thành.
Tăng cường tưới nước rửa đường, quản lý hoạt động đốt rơm rạ và phụ phẩm nông nghiệp.
Liên quan tới trận động đất ở Đài Loan, Trung Quốc, Trung tâm ứng phó thiên tai của chính quyền Đài Loan cho biết.
Số người thiệt mạng trong trận động đất ở huyện Hoa Liên, Đài Loan, Trung Quốc đã tăng lên 16 người.
Và xảy ra dịch chuyển bề mặt đất.
Số liệu thống kê mới nhất từ Trung tâm ứng phó thiên tai của chính quyền Đài Loan cho biết.
Tính đến tối mùng 10 tháng 4, trận động đất đã khiến 16 người thiệt mạng.
155 người bị thương và.
Ba người vẫn mất tích.
Trung tâm đo đạc của chính quyền Đài Loan đã sử dụng dữ liệu đo vệ tinh để tính toán những thay đổi trước và sau trận động đất.
Tại trạm cơ sở gần tâm chấn và nhận thấy có sự dịch chuyển trên bề mặt.
Kết quả cho thấy độ cao bề mặt tối đa ở Hoa Liên là khoảng 45,1 cm và độ dịch chuyển ngang khoảng 8,1 cm.
Độ dịch chuyển ngang tối đa là 22,2 cm tại trạm quản lý khu thắng cảnh bờ biển phía đông ở huyện Đài Đông.
Được nâng lên khoảng 35,6 cm.
Sự dịch chuyển cũng xảy ra ở các khu vực khác của Đài Loan với mức dịch chuyển khoảng 1 4 cm ở phía Bắc.
Từ 1 đến 6 cm ở phía tây và từ 1 đến 2 cm ở phía nam.
Theo truyền thông Đài Loan, các nhân viên cứu hộ đã tìm thấy thêm 3 thi thể trên đường mòn ở một công viên của Hoa Liên.
Vào ngày 10 tháng 4, họ là ba thành viên trong một gia đình 5 người đã mất liên lạc.
Hai thi thể được phát hiện trước đó trong cùng ngày.
Hiện nay công tác ứng phó động đất đã chuyển từ giai đoạn ứng phó khẩn cấp sang giai đoạn phục hồi và tái thiết.
Sau trận động đất mạnh ở Hoa Liên, hơn 800 dư chấn lớn nhỏ đã xảy ra.
Nhiều người thỉnh thoảng cảm thấy rung lắc sau khi họ quay lại làm việc và học tập sau kỳ nghỉ Tết Thanh Minh.
Theo thống kê của cơ quan nông nghiệp Đài Loan, tính đến ngày 10 tháng 4, trận động đất đã gây thiệt hại tổng cộng 80,96 triệu đài tệ.
Khoảng 2,5 triệu đô la Mỹ cho các sản phẩm nông nghiệp, cơ sở tư nhân và công cộng, trong đó huyện Hoa Liên bị thiệt hại nghiêm trọng.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong đêm nay và ngày mai.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Trung Bộ phía Bắc nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng khu vực Tây Bắc ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, có nơi dưới 21 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ, riêng khu vực Tây Bắc có nơi trên 35 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió đông nam cấp.
2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, vùng núi có nơi dưới 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ, có nơi trên 31 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phía Bắc nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, phía Nam có mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
có nơi trên 32 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ.
có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ.
Có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 28 độ, nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ.
Riêng miền Đông có nơi trên 38 độ.
Quần đảo Hoàng Sa không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông đến đông nam cấp.
Sóng cao từ 5 đến 1,5 mét.
Quần đảo Trường Sa không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp năm.
Sóng cao từ 1 đến 2 mét.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Những thông tin thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai, 13 tháng 4.
Kính mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.